Công tác trồng rừng mới, trồng rừng sau khai thác, trồng rừng cây phân tán được tập trung chỉ đạo thực hiện.
Để hoàn thành vượt chỉ tiêu kế hoạch năm.
Chính quyền địa phương luôn tìm ra hướng mở cho bà con nông dân.
Sẽ cấp đất tức là một phần diện tích đất nông nghiệp, phần còn lại đất rừng.
Nếu dân đồng thuận thì chúng tôi sẽ thực hiện cái này.
Và cái thứ hai nữa thì trong thực hiện này thì người dân cũng rất là khó khăn.
Trong vấn đề cái về cái vốn mà để trồng rừng, để sản xuất.
Do đó thì chúng tôi cũng đã có liên hệ với các cái ngân hàng.
Ngân hàng thì hôm rồi là ngân hàng Công Thương thì cũng có một cái gói để cho vay.
Vấn đề trồng keo lai.
Đối với U Minh nói chung thì khoảng 70 tỷ.
Mà nếu người dân thực hiện cái này thì chúng tôi sẽ liên hệ với ngân hàng.
Sẽ cho vay khi nào mà đến chu kỳ thu hoạch thì sẽ trả lãi và gốc.
Ngoài ra, từ việc thực hiện giao khoán rừng và đất rừng đã tạo mối liên kết tốt hơn.
Trong tổ chức sản xuất, cung ứng giống cây.
Trồng lâm nghiệp và khai thác tiêu thụ lâm sản, trong hợp tác đầu tư và hỗ trợ.
Các hộ dân nhận khoán phát triển rừng thâm canh đối với rừng tràm.
Giữa các doanh nghiệp chế biến thủy sản và các tổ chức quản lý rừng.
Trong việc hướng dẫn các hộ nhận khoán phát triển mô hình nuôi tôm sinh thái.
Tôm rừng và thu mua sản phẩm tôm khai thác từ mô hình này đối với rừng đước.
Ở phần tiếp theo của chương trình, EU tin tưởng sự ổn định của Italia.
Sau thất bại của Thủ tướng Renzi.
Thế giới cần 22,2 tỷ đô la Mỹ cho các hoạt động nhân đạo năm 2015.
Sự kiện Thủ tướng Italia Matteo Renzi ngày hôm nay tuyên bố từ chức.
Có thể coi là thông tin gây chấn động và mang tới nhiều lo âu về sự ổn định của châu Âu.
Tuy nhiên, Ủy viên phụ trách các vấn đề kinh tế của Liên minh châu EU.
Pierre Moscovici cho rằng Italia là quốc gia có thể chế chính trị vững chắc.
Và là một nền kinh tế mạnh.
Sẽ vượt qua được giai đoạn khó khăn trước mắt.
Theo ông Pierre Moscovici, sẽ có một vài bất ổn chính trị.
Nhưng đất nước Italia cực kỳ ổn định và đây cũng là một nền kinh tế lớn.
Bên cạnh đó, ông Moscovici cũng bác bỏ những ý kiến cho rằng.
Cuộc trưng cầu ý dân về cải cách hiến pháp tại Italia là một cuộc bỏ phiếu chống lại EU.
Trong khi đó, Ngoại trưởng Đức Frank Walter Steinmeier cũng cho rằng.
Việc Thủ tướng Renzi từ chức không phải là một cuộc khủng hoảng quốc gia.
Mà là một cuộc khủng hoảng chính phủ.
Có nhiều ý kiến cho rằng cú sốc về lòng tin trong ngắn hạn của cử tri.
Không thể gây nên một cuộc khủng hoảng nợ.
Mặc dù hệ thống ngân hàng Italia đang gánh một khoản nợ xấu khổng lồ.
Lên đến 360 tỷ euro và đang rất cần tái cấp vốn.
Dự kiến chính sách của Ngân hàng châu Âu sẽ vẫn được nới lỏng và kéo dài.
Nhưng các cải cách kinh tế của Italia sẽ bị dậm chân tại chỗ.
Ít nhất cho đến năm hai nghìn.
Và một số chuyên gia cho rằng kết quả của cuộc trưng cầu ý dân vừa qua.

Tác động đến triển vọng kinh tế dài hạn của Italia hơn là ngắn hạn.
Ngày hôm nay, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc bỏ phiếu thông qua nghị quyết.
Về một lệnh ngừng bắn tạm thời tại thành phố Aleppo của Syri.
Và cung cấp trợ giúp nhân đạo cho khoảng 200.000 người dân.
Bị mắc kẹt trong cuộc giao tranh tại đây.
Dự thảo nghị quyết do Ai Cập, New Zealand và Tây Ban Nha.
Nước đảm nhiệm cương vị chủ tịch luân phiên tháng 12 của Hội đồng Bảo an xây dựng.
Đã kêu gọi thực hiện một cuộc ngừng.
Bắn có thời hạn ít nhất 7 ngày.
Trong khi Nga, một trong năm nước thành viên thường trực.
Có quyền phủ quyết tại Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Chỉ muốn một thỏa thuận ngừng bắn có thời hạn 24 giờ.
Và không áp dụng đối với nhóm phiến quân mang tên mặt trận Anusa.
Trong một động thái liên quan đến tình hình chiến sự ở Aleppo.
Theo tiết lộ của Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov.
Các cuộc đàm phán giữa Nga và Mỹ về vấn đề Aleppo.
Sẽ diễn ra vào sáng ngày 6 tháng 12.
Và bản kế hoạch được kỳ vọng sẽ giải quyết triệt để.
Vấn đề Aleppo.
Liên Hợp Quốc vừa kêu gọi quyên góp con số kỷ lục.
Tỷ đô la Mỹ cho các hoạt động hỗ trợ nhân đạo.
Tại các khu vực chịu ảnh hưởng của xung đột và thiên tai.
Trên toàn thế giới trong năm 2015.
Điều phối viên hoạt động cứu trợ nhân đạo Liên Hợp Quốc.
Stephen O'Brien cho biết số tiền kêu gọi quyên góp
Tỷ đô la Mỹ nói trên sẽ cứu trợ 92,8 triệu người.
Có hoàn cảnh khó khăn nhất.
Và dễ bị tổn thương nhất trong gần 129 triệu người.
Cần được cứu trợ ở 33 quốc gia trong năm hai nghìn.
Khoảng 1/3 số tiền kêu gọi quyên góp.
Sẽ được phân bổ cứu trợ nhân đạo cho người dân.
Ở ba nước đang xảy ra nội chiến là Syria, Yemen và Afghanistan.
Theo báo cáo trong năm 2016, Liên Hợp Quốc đã quyên góp.
Tổng cộng 22,1 tỷ đô la cho các hoạt động cứu trợ nhân đạo.
Trên toàn thế giới so với mức 11,4 tỷ đô la.
của năm hai nghìn mười năm
Liên Hợp Quốc bắt đầu đưa ra lời kêu gọi.
Cộng đồng quốc tế đóng góp cho chương trình.
Cứu trợ nhân đạo từ năm 1992 và khi đó mức kêu gọi.
Quyên góp chỉ là 2,7 tỷ đô la Mỹ.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin.
Thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.